nếu một cô giáo mà dạy bộ môn lịch sử mà yêu cái bộ môn của mình giảng dạy mà muốn truyền lại cảm hứng đó cho các em học sinh

Video clip do chính học sinh xây dựng. Trong không gian tiết học này, giáo viên không phải là người truyền thụ kiến thức một chiều mà trở thành người dẫn dắt, khơi gợi để học sinh chủ động lĩnh hội kiến thức. Em nghĩ là muốn học thì mình phải tự tìm hiểu thì nó mới thì kiểu mình mới hiểu được vấn đề ấy ạ. Còn các thầy cô giảng thì nó chỉ là phần nổi thôi ạ, còn mình cần hiểu được những phần sâu nữa. Thì hiểu được những phần sâu, mình có thể yêu thích môn lịch sử hơn và có thể học tốt môn lịch sử hơn. Với tuyên ngôn sứ mệnh hiểu dân tộc mình, yêu đất nước mình và chủ động hội nhập quốc tế, nên môn lịch sử ở ngôi trường này đã trở thành một trong những môn học quan trọng nhất. Từ đổi mới trong cách giảng dạy nên hình thức kiểm tra đánh giá cũng không còn bó hẹp trong không gian của lớp học. Nếu một cô giáo mà dạy bộ môn lịch sử mà yêu cái bộ môn của mình giảng dạy mà muốn truyền lại cảm hứng đó cho các em học sinh thì tôi nghĩ là dẫu có ở trong bất cứ một cái điều kiện khó khăn nào về cơ sở vật chất cũng như thậm chí là chương trình hiện nay như các thầy, các phần lớn là dư luận vẫn nói, các thầy cô vẫn nói và học sinh vẫn nói là quá nặng, vân vân và vân vân.
Thì tôi nghĩ nếu như một thầy có được một đội ngũ tốt và có tâm huyết đối với cái nghề của mình.
Thì tôi nghĩ là vẫn có thể truyền cho các em những cái tình cảm đối với bộ môn lịch sử.
Đây là bài hát do chính học sinh sáng tác ngay sau chuyến đi trải nghiệm thực tế tại khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc.
Điều này cho thấy nếu việc dạy và học lịch sử thực sự được các trường chú trọng đổi mới.
Thì nó không chỉ giúp khơi gợi được niềm hứng thú mà còn mang lại tác động rất tích cực cho học sinh.
Đưa môi trường giáo dục gần với thực tế là một cách làm hay.
Nhưng dù sao thì trường học cũng cần được coi là một môi trường riêng biệt với những đòi hỏi cao nhất về sự an toàn.
Đó là lý do mà nhiều phụ huynh học sinh và giáo viên trường trung học cơ sở Hoàng Diệu.
Phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang cảm thấy khá hoang mang.
Khi một cây xăng được dựng lên ngay ở giữa sân của ngôi trường này.
Cửa hàng xăng dầu Phúc An thuộc doanh nghiệp tư nhân thương mại dịch vụ Phúc An nằm trong khuôn viên sân trường.
Nên việc học của học sinh không được mở rộng.
Đặc biệt cây xăng nằm ngay trong sân trường, mùi khí xăng bay ra hàng ngày gây ảnh hưởng đến môi trường.
Và sức khỏe của nhiều học sinh và giáo viên trường trung học cơ sở Hoàng Diệu.
Ngoài ra, việc phòng cháy chữa cháy vẫn là nỗi lo ngại của nhà trường, phụ huynh và học sinh nơi đây.
Đang phải thấp thỏm từng ngày.
Mong các cơ quan chức năng có thẩm quyền có hướng giải quyết thích hợp.
Để các em học sinh và giáo viên yên tâm học tập và công tác.
Thời sự quốc tế, xả súng tại sân bay ở Florida, Mỹ, ít nhất 5 người chết.
Đảng Nhân dân Campuchia kỷ niệm 38 năm ngày chiến thắng.
Khmer Đỏ.
Quốc hội Mỹ đã xác nhận ông Donald Trump giành thắng lợi trong cuộc bầu cử.
Ngày 8 tháng 11 năm 2016 vừa qua và trở thành Tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Phát biểu với các nghị sĩ sau khi kết thúc việc kiểm các lá phiếu được bỏ.
Tại phiên họp đại cử tri đoàn, Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố.
Ông Donald Trump đến từ New York đã giành được 304 phiếu để trở thành Tổng thống Mỹ.
Trong khi đối thủ Hillary Clinton của Đảng Dân Chủ được 227 phiếu.
Theo ông, việc kiểm phiếu chính thức sẽ được coi là đủ để ông Trump và Phó Tổng thống đắc cử Mike.
Pence tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 tới, dự kiến ngay sau lễ nhậm chức của Tổng thống đắc.
Cử Donald Trump vào ngày 20 tháng 1, Quốc hội Mỹ sẽ bắt tay vào một chương trình nghị sự bận rộn.
Một vụ xả súng xảy ra tại sân bay quốc tế Fort Lauderdale.
Hollywood ở bang Florida của Mỹ, khiến ít nhất 5 người chết và 13 người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 13 giờ giờ địa phương ngày 6 tháng 1 tại khu vực lấy hành lý ở nhà ga số 2.
Ngay sau vụ xả súng, hàng chục xe cảnh sát và xe cấp cứu đã được điều động đến hiện trường.
Sau khi gây ra vụ việc, kẻ xả súng đã đầu hàng cảnh sát và bị bắt giữ. Giới chức Mỹ xác định thủ.
Phạm là Esteban Santiago, 26 tuổi. Theo thông tin ban đầu, đối tượng từng phục vụ trong lực lượng.
Vệ binh quốc gia Mỹ và giải ngũ năm ngoái. Hiện chưa rõ động cơ Santiago thực hiện vụ xả súng.
Nhưng giới chức Mỹ cho biết dường như y hành động một mình. Một hành khách có mặt tại sân bay nói.
Kẻ xả súng giống như một tên đồ tể khi lạnh lùng nhằm thẳng vào họ mà bắn. Một nhân chứng khác cho.
Biết trước và trong khi xả súng, kẻ tấn công không hề có biểu hiện gì khác thường.
Đan Mạch cho biết Seoul đang tìm cách dẫn độ con gái bà Choi Soon-sil.
Bạn thân Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye về nước để phục vụ cuộc điều tra liên quan đến bê bối chính trị.
Đến việc luận tội Tổng thống Park Geun-hye. Công tố viên Đan Mạch tuyên bố tiến trình.
Xử lý về yêu cầu dẫn độ cô Chung Yura, con gái bà Choi Soon-sil bây giờ có thể bắt đầu.
Đồng thời cho biết thêm rằng phía chính phủ Hàn Quốc đã gửi một thư điện tử kèm một chat yêu cầu.
Dẫn độ. Trước đó, cô Trung đã bị nhà chức trách Đan Mạch bắt giữ hôm 1 tháng 1 vì quá hạn visa sau khi.
Hàn Quốc chính thức ban hành lệnh bắt giữ cô. Cô Chung nói với cảnh sát Đan Mạch rằng cô đến nước.
Này để tham gia thi đấu thể thao, đồng thời phủ nhận mọi hành vi sai trái tại một phiên điều trần hôm 2 tháng 1.
Trong phiên điều trần này, tòa án đã ra lệnh tạm giam cô đến hôm 30 tháng 1 để chờ lệnh dẫn độ từ Hàn.
Quốc. Quân đội chính phủ Iraq đã giành quyền kiểm soát thêm nhiều khu vực ở thành phố Mosul từ.
Tay tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS, lần đầu tiên đạt được tiến triển mới trong chiến dịch.
Giành lại thành phố này.
Theo tuyên bố của Bộ Tư lệnh Chỉ huy Chiến dịch Trung Iraq, dưới sự hỗ trợ từ các chiến đấu cơ của.
Nước này cùng lực lượng liên quân do Mỹ dẫn đầu, quân chính phủ đã tiến vào khu vực rìa phía bắc.
Thuộc khu vực phía đông thành phố Mosul, giải phóng khu vực Al-Mazari cùng khu dân cư H3 từ tay IS.
Trong các cuộc giao tranh, 55 phiến quân đã bị tiêu diệt và 9 phương tiện cài bom bị phá hủy.
Đây là lần đầu tiên quân đội Iraq có được bước tiến mới sau khi đánh bại tuyến phòng thủ của.
IS ở phía bắc Mosul. Hiện quân đội Iraq đang chiến đấu tại phần rìa của bốn khu dân cư.
Sáng nay, Đảng Nhân dân Campuchia CPP đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 37 năm ngày chiến thắng lịch.
Sử lật đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2017. Tại trụ sở.
Trung ương CPP ở thủ đô Phnom Penh. Dự lễ kỷ niệm có Chủ tịch CPP.
Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Hun Sen, Chủ tịch danh dự CPP, Chủ tịch Quốc hội.
Heng Samrin, đại diện nhiều đảng liên minh và các quan chức cấp cao quốc hội, thượng viện.
Chính phủ và các bộ ban ngành Campuchia. Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch CPP Hun Sen cho biết.
Lễ kỷ niệm được tổ chức trên tinh thần tưởng nhớ và biết ơn sâu sắc nhất các chiến sĩ và những.
Người yêu nước Campuchia anh hùng đã đứng lên kiên cường đấu tranh, hy sinh xương máu.
thậm chí tính mạng của mình trong công cuộc lật đổ chế độ Khmer Đỏ, cứu nhân dân Campuchia thoát.
Khỏi họa diệt chủng Pol Pot, cứu nguy dân tộc, đồng thời bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến quân.
Tình nguyện Việt Nam anh hùng đã giúp đỡ to lớn sự nghiệp cao quý này.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại ngày càng gia tăng và bảo đảm bền vững thân thiện môi trường trong.
Điều kiện chi phí thực hiện vừa phải, nhiều thành phố đang phát triển trên thế giới chú trọng.
Phát triển xe buýt nhanh và đã thành công. Đây được xem như lời giải hữu hiệu cho bài.
Toán giao thông đô thị. Trước đây, tại thành phố Dar es Salaam.
Đông dân cư nhất ở Tanzania, Đông Phi, giờ cao điểm đồng nghĩa với giao thông ùn tắc và hỗn loạn.
Tuy nhiên, tình trạng đó được cải thiện đáng kể kể từ đầu năm 2016 với sự ra đời của một hệ.
Thống phương tiện giao thông không còn xa lạ trên thế giới, xe buýt nhanh BRT.
Dịch vụ mới này rất tuyệt, chúng tôi rất thích nó.
Nếu bạn bắt một chiếc xe buýt, bạn sẽ không còn bị tắc đường nữa.
Chỉ là một trong 186 thành phố của 41 quốc gia áp dụng hệ thống hoặc hành lang BRT.
Phục vụ 32 triệu hành khách một ngày. Nam Mỹ là khu vực áp dụng BRT thành công nhất. Đặc biệt.
Thành phố Curitiba của Brazil, cái nôi của BRT, là nơi áp dụng phương tiện giao thông này hiệu.
Quả nhất, tạo hiệu ứng lan truyền tới các nơi khác. Curitiba thành công chủ yếu nhờ xây dựng.
Và quy hoạch hạ tầng dành cho BRT đồng bộ với chiến lược sử dụng đất, kế hoạch hệ thống đường bộ.
Và các hệ thống giao thông công cộng khác. Chính quyền Curitiba bắt đầu xây dựng BRT từ khi thành.
Phố bắt đầu cải tổ, quy hoạch lại giao thông từ năm 1960 trong bối cảnh dân số tăng cao. Đến nay,
Curitiba có 357 nhà ga ống với hành lang ưu tiên xe buýt dài 70 cây số, phục vụ 619.000 hành khách một.
Ngày, tức là bằng 1/3 dân số của thành phố. Tôi thường bắt xe buýt nhanh đi làm và đến mọi.
Nơi trong thành phố. Ngoài ra, chính quyền thành phố còn có chính sách sử dụng đất hỗ trợ tối đa.
Phát triển vận tải có định hướng dựa trên dự đoán mức phát triển trong tương lai đối với một số hệ. Exemplo de revitalização de uma área da cidade antes ocupada
Thống vận tải chính nhằm duy trì và sẵn sàng mở rộng khả năng vận tải của các hệ thống này nếu.
Cần một số quy định cụ thể như khuyến khích phát triển dân cư và thương mại gần các trạm xe buýt.
Để điều tiết hướng phát triển của phương tiện công cộng. Đối với thế giới, Curitiba là một thành
Phố kiểu mẫu trong việc quy hoạch lại giao thông công cộng. Ngay từ sớm, thành phố đã xây dựng hệ.
Thống BRT và nó vẫn tác động tích cực tới ngày nay. Tại châu Á, hiện có 40 thành phố thuộc 11 nước.
Áp dụng BRT, trong đó riêng Trung Quốc có 20 thành phố. Tuy nhiên, thực tế BRT ở châu Á chưa thể.
So sánh về quy mô, chất lượng như khu vực Nam Mỹ, theo các chuyên gia giao thông Thụy Điển.
Sở dĩ các thành phố tại châu Á phát triển BRT chưa hiệu quả vì thiếu tầm nhìn xa.
Chiến lược để đồng bộ các thiết kế, kế hoạch giao thông công cộng, kế hoạch sử dụng đất và.
Tham vấn cộng đồng ngay từ giai đoạn đầu dẫn đến việc áp dụng BRT khiến giao thông ngày càng rối.